Cùng với hoạt động tăng trưởng kinh tế của nhiều lĩnh vực, tính đến hết tháng 6 năm 2015.
Sản lượng thủy hải sản đánh bắt và xuất khẩu trên địa bàn Đà Nẵng đều tăng 3,5.
Trong nửa đầu năm nay, hoạt động đánh bắt thủy hải sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng duy trì ổn định.
Sản lượng ước đạt gần 21.000 tấn, đạt 54% kế hoạch năm và tăng 3,5% so với cùng kỳ năm trước.
Thời gian qua, thành phố cũng đã tiếp tục thực hiện chính sách hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển.
Cũng như hỗ trợ bảo hiểm tai nạn cho người và tàu thuyền.
Nhờ đó sản lượng đánh bắt hải sản tăng trưởng, góp phần ổn định xuất khẩu thủy hải sản.